Thống kê của Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng từ đầu năm đến nay.
Bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị hơn 10 trường hợp bệnh nhân nhiễm bạch hầu.
Đến từ Quảng Nam và Quảng Ngãi, trong đó có hai trường hợp đã tử vong.
Phần lớn các trường hợp bệnh nặng mới chuyển tuyến nên dễ dẫn tới tình trạng.
Người bệnh thiếu thuốc kháng độc tố, loại thuốc được dùng trong điều trị bạch hầu. Năm
Năm 2019, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng được Cục Quản lý Dược cung cấp 20 lọ thuốc kháng độc tố.
Tuy nhiên, do số bệnh nhân nhập viện tăng nên đơn vị phải mượn tạm cơ số thuốc của một số đơn vị khác.
Để dùng trong điều trị, nâng số lượng thuốc kháng độc tố đã sử dụng lên 50 lọ.
Mặc dù từ đầu năm đến nay, Đà Nẵng chưa ghi nhận được trường hợp nào mắc bệnh bạch hầu.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia y tế, biện pháp phòng bệnh bạch hầu tốt nhất cho trẻ em.
Là cần tiêm phòng đầy đủ vaccine bạch hầu kết hợp trong các loại vaccine khi trẻ từ 6 tuần tuổi đến 6 tuổi.